Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty PLC Vị Thanh.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam Lê Gia Phước, Chủ tịch Hội đồng thành viên và Nguyễn Chí Dũng.
Giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển PLC Vị Thanh.
Hồ sơ vụ án thể hiện công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển PLC Vị Thanh.
Là chủ đầu tư dự án tổ hợp khách sạn 4 sao và chợ du lịch Xà No.
Tại phường 1 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang với tổng số vốn 240 tỷ đồng.
Tháng 9 năm 2020, dự án được khởi công và thi công một số hạng mục.
Trong đó, hạng mục chợ du lịch Xà No dự kiến hoàn thành và đưa vào khai thác cuối năm 2021.
Thời điểm này, Phước và Dũng biết.
Các kiosk thuộc dự án chưa đủ điều kiện để kinh doanh bất động sản hình thành trong tương lai.
Chưa đủ điều kiện huy động vốn, nhận tiền đặt cọc, thanh toán tiền mua kiosk với khách hàng.
Nhưng hai đối tượng đã tổ chức quảng cáo bán sản phẩm này trên mạng xã hội.
Và đã bán cho nhiều người nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Bước đầu, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hậu Giang xác định.
Từ tháng 10 năm 2020 đến tháng 3 năm 2023.
Phước và Dũng đã bán các sản phẩm kiosk cho 8 người.
Chiếm đoạt số tiền hơn 9,4 tỷ đồng để Dũng trả nợ.
Số tiền thu được, Phước bỏ ngoài hệ thống sổ sách kế toán của công ty.
Chuyển thẳng vào tài khoản của Phước và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Không dừng lại đó, Phước còn đem toàn bộ quyền sử dụng đất và tài sản khác.
Gắn liền với đất hình thành và hình thành trong tương lai.
Thế chấp cho ngân hàng vay 30 tỷ đồng.
Ngoài ra, Phước còn nợ tiền của các công ty thi công xây dựng dự án trên 13,5 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với Đồng Minh Duy.
sinh năm 1988, trú tại thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra làm rõ về hành vi buôn lậu.
Đồng Minh Duy là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại dịch vụ Duy Phúc Thịnh.
Từ năm 2017 đến tháng 5 năm 2022, Duy sử dụng pháp nhân công ty Duy Phúc Thịnh.
Đã mở nhiều tờ.
Khai nhập khẩu nguyên liệu hạt điều thô sản xuất xuất khẩu loại hình E31.
Cụ thể, tháng 3 năm 2022, Duy nhập khẩu 568.520 kg hạt điều thô từ nước ngoài về.
Với tổng giá trị hơn 17,5 tỷ đồng.
Sau khi nhận hàng, Duy đã đem bán 300.000 kg hạt điều thô, thu về số tiền 10 tỷ đồng.
Theo quy định, việc nhập khẩu theo loại hình E31 chỉ là để sản xuất thành phẩm.
và xuất khẩu ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Không được chuyển tiêu thụ nội địa dưới mọi hình thức.
Tuy nhiên, Duy sau khi nhập khẩu nguyên liệu hạt điều thô đã không tiến hành hoạt động sản xuất.
Để xuất khẩu sản phẩm theo quy định của pháp luật mà tự ý chuyển tiêu thụ trong nước.
Không thực hiện các thủ tục khai báo hải quan.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Sau nhiều ngày lẩn trốn, đối tượng Dương Ngọc Huy sinh năm 1993.
Trú tại huyện Trương Mỹ, thành phố Hà Nội, đã đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Kạn đầu thú.
Huy là một trong những mắt xích của đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá trên trang web bóng 88 do đối tượng Phạm Văn Dòng cầm đầu.
Có quy mô hơn 300 tỷ đồng.
Vụ án gồm nhiều đối tượng ở các địa bàn khác nhau như Thái Nguyên, Tuyên Quang, Hà Nội, Hưng Yên.
Được công an tỉnh Bắc Kạn triệt xóa thành công vào tháng 8 năm 2023 tại huyện Nari, tỉnh Bắc Kạn.
Huy sau khi biết các đối tượng trong đường dây bị bắt đã rời khỏi nơi cư trú.
Sau khi được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với gia đình vận động.
Huy đã ra đầu thú, hiện đối tượng đang được tạm giữ hình sự để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị và các đồng chí, hiện nay trên khắp các nền tảng mạng xã hội như là Facebook, YouTube.
TikTok, Telegram đều có sự xuất hiện của các clip quảng cáo lôi kéo người dân tham gia vào các trò chơi.
Đỏ đen ăn tiền như là lô đề cờ bạc. Điều đáng nói là những đoạn clip có nội dung xấu độc.
Kích động, xúi giục người xem vi phạm pháp luật, thế nhưng lại không được kiểm soát hay là gỡ bỏ.
Mà tồn tại suốt một thời gian dài trên các nền tảng mạng xã hội.
Cũng như bao người sử dụng mạng xã hội khác, anh Nguyễn An Linh thường xem những đoạn clip ngắn.
Với mục đích giải trí. Vô tình một lần lỡ tay chọn xem những clip như thế này.
Và từ đó trở đi, anh Linh liên tục gặp những clip dạng này.
Với tần suất gặp phải ngày càng nhiều hơn trong thời gian gần đây. Của chú luôn muốn tạo ra một cộng đồng chơi. Ban đầu tôi cũng chỉ hiếu kỳ vào xem là cái gì vì clip rất hoành tráng, toàn cảnh nhà giàu, gái đẹp, nhiều tiền, nhìn rất bắt mắt. Xem một lần rồi cái.
Kiểu thuật toán của mạng xã hội nó cứ hướng người xem đến cái nội dung đó. Thế là từ đấy đến giờ liên tục gặp mấy clip kiểu này. Bình thường cứ lướt lướt thôi, nhưng rất hay gặp các clip kiểu quảng cáo rủ rê kiểu này, cho số xong rồi đánh lô, đánh đề, rồi gạ gẫm chơi như kiểu chắc chắn trúng ấy. Họ nói chắc chắn lắm.
Nguy hiểm hơn khi những clip này thường vẽ ra một viễn cảnh không tưởng về cơ hội làm giàu không khó.
Rất dễ lôi kéo người xem vi phạm pháp luật với những hình ảnh bắt mắt, ngôn từ bùi tai như cơ hội làm giàu, vào bờ không khó.
Làm lại cuộc đời, nhà đầu tư, vân vân. Nhưng thực chất chỉ là những con bạc.
Những clip kiểu này thu hút đến cả triệu lượt người xem, hàng ngàn lượt thích của người dân.
Nghiên cứu về những cái fanpage này thì chúng tôi thấy rằng là bản thân những người chủ fanpage họ không thu tiền trực tiếp của những người chơi.
Nhưng mà họ lôi kéo, họ dụ dỗ những người chơi bằng cách là cho họ những cái con số lô số đề mà theo họ nói là cầu cơ, nằm mơ, thế rồi là có.
Thông tin từ người nhà làm trong các công ty xổ số, vân vân.
Thế thì họ trục lợi từ đâu? Có thể là chúng tôi cho rằng họ sẽ được lợi từ cái lượng người truy cập vào cái fanpage của họ.
Và đây nó là cũng là một hình thức rủ rê lôi kéo đánh bạc.
Và theo quy định tại điều 28 Nghị định 144 năm 2021 thì cái hành vi rủ rê này là cũng có thể bị phạt tiền và bị tịch thu tang vật, phương tiện vi phạm.
Trong cái trường hợp là các cái cơ quan chức năng chứng minh được cái hành vi vi phạm của họ.
Tuy nhiên, mặc dù đây là clip xúi giục, lôi kéo người dân vi phạm pháp luật, có nội dung độc hại, tác động tiêu cực đến cộng đồng.
Thế nhưng hiện vẫn chưa có biện pháp quản lý, kiểm soát khả năng tiếp cận của những nội dung xấu độc này đến với người dân.
Trên nền tảng mạng xã hội thì đúng là bây giờ nó vẫn là một cái nhức nhối và vướng mắc ở trên, đặc biệt là các nền tảng xuyên biên giới.
Hiện tại các nền tảng xuyên biên giới chỉ đang hoạt động trên cái gọi là họ sẽ hoạt động trên tiêu chuẩn cộng đồng của họ.
Và cái quảng cáo game bài, lô đề cờ bạc thì đôi khi nó chưa phải là những cái tiêu chuẩn ngặt nghèo quá của nền tảng.
Nên việc yêu cầu các nền tảng xử lý hay gỡ bỏ những cái này còn đang gặp khó khăn.
Mà tất nhiên thì trong thời gian tới cơ quan chức năng sẽ phải làm việc chặt chẽ hơn với cả các nền tảng xuyên biên giới.
Để có thể kiểm soát được, tránh cái việc lan tỏa cũng như quảng cáo nhiều như bây giờ.
Bên cạnh việc lực lượng chức năng tích cực xử lý triệt đề các nội dung độc hại này.
Thì bản thân người dân cũng cần cảnh giác.
Tránh để bị lôi kéo vi phạm pháp luật.
Cách tốt nhất để không gặp phải những clip độc hại này đó là chặn quảng cáo, tố cáo vi phạm và nhanh chóng lướt qua những clip kiểu này.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, ngày hôm nay không khí lạnh mạnh tiếp tục tràn khắp các tỉnh khu vực Bắc Bộ và Trung Bộ.
Ở khu vực vùng núi cao phía Bắc, một số nơi đã xuất hiện băng giá.
Nhiều nơi ở miền Bắc nhiệt độ đã hạ xuống dưới 10 độ C.
Thời tiết rét đậm rét hại đã khiến cho một gia đình.
Gồm hai vợ chồng ở Lạng Sơn đốt than hoa sưởi ấm và đã bị ngộ độc khí CO.
Thêm vào đó, một cháu bé 12 tuổi ở tỉnh này cũng đã phải nhập viện sau khi gia đình đốt than củi sưởi ấm để tắm.
Trường hợp nặng nhất là nam bệnh nhân 61 tuổi trú tại huyện Lộc Bình cùng với vợ tự đốt than hoa sưởi ấm trong nhà.
Được người nhà phát hiện trong tình trạng gọi hỏi không biết, tím tái toàn thân.
Sau khi được đưa tới Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lạng Sơn, các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị ngộ độc khí CO.
Do tình trạng nặng nên bác sĩ đã tiến hành đặt máy thở và điều trị hồi phục tích cực.
Vợ bệnh nhân cũng đã bị ngộ độc khí co mức độ nhẹ hơn, đang được điều trị tại trung tâm y tế huyện Lộc Bình.
Trường hợp thứ ba là bệnh nhân nhi 12 tuổi trú tại thành phố Lạng Sơn, vào viện trong tình trạng lơ mơ, tím môi.
Theo người nhà trước đó, mẹ cháu bé đặt than củi trong buồng tắm kín cho con đi tắm.
Khoảng 40 phút sau gọi không thấy con trả lời, người mẹ phát hiện con nằm bất tỉnh trong phòng tắm.
Gia đình đã nhanh chóng đưa con đi cấp cứu.
Theo các bác sĩ, khi thời tiết chuyển lạnh, thay vì sử dụng than, củi để sưởi ấm trong phòng.
Người dân có thể sử dụng nhiều biện pháp giữ ấm khác như là che chắn kỹ các phòng.
Mặc trang phục phù hợp để giữ ấm cơ thể, dùng đèn sưởi, quạt sưởi, điều hòa, uống đủ nước.
Nên uống nước ấm, tăng cường dinh dưỡng để đảm bảo sức khỏe.
Khi phát hiện có người bị ngạt khí, cần nhanh chóng đưa nạn nhân rời khỏi phòng.
Ra ngoài không gian thoáng khí hơn để kịp thời bổ sung oxy.
Đồng thời gọi cấp cứu hoặc là đưa đến cơ sở y tế gần nhất.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Giáp.
Sinh năm 2004, hộ khẩu thường trú tại thôn Đồng Lòng, xã Hoàng Tân, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội trộm cắp tài sản.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Đặng Ngọc Tuấn, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn 1, xã Quảng Nhân, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Hùng.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Thành Giang, xã Thiệu Thành, huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trịnh Văn Đăng, sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Cầu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.